ngay sau khi gây án mạc văn nhân đã chuồn ra phía bắc và tìm đường lẩn trốn sang trung quốc

vừa có các ngã đường lớn đi về phía nam phía bắc hoặc lên tây nguyên
hôm sau lại có thông tin mạc văn nhân có mặt tại huyện núi thành tỉnh quảng nam
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, đối tượng gây ra ba cái tội giết, cướp và hiếp. Thì chúng tôi nghĩ là báo cáo xin ý kiến đồng chí giám đốc công an thành phố và đồng chí phó giám đốc thủ trưởng cơ quan điều tra. Thì chúng tôi thành lập tham mưu cho đồng chí giám đốc và đồng chí thủ trưởng cơ quan điều tra lập án để đấu tranh. Qua quá trình thu thập xác minh tài liệu qua các
hôm sau lại có thông tin mạc văn nhân có mặt tại huyện núi thành tỉnh quảng nam

nhiều trinh sát đã phải di chuyển suốt đêm ở các khu vực đồi núi hiểm trở để tìm manh mối
quá trình điều tra còn phải gặp một áp lực khác nữa mang tính chính trị

vụ án khiến cư dân đà nẵng hết sức phẫn nổ lo lắng thậm chí nghi ngờ chủ trương bốn an của chính quyền thành phố đà nẵng

Thành phố. Tất cả áp lực đó dồn lên vai cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ. Mỗi phút trôi qua càng trở nên nặng nề hơn.
Trong quá trình điều tra, các trinh sát nắm được thông tin quan trọng.
Trước đây Mạc Văn Nhân từng lang thang vào Long An mưu sinh và từng gây ra vụ cướp giật tài sản.
Bị Tòa án Nhân dân tỉnh Long An tuyên phạt 6 năm tù giam. Cải tạo được gần 6 năm.
Từ thông tin trên, ban chuyên án nhận định Mạc Văn Nhân di chuyển về phía nam sau khi gây án.
Bởi lẽ đây là địa bàn mà đối tượng thông thạo và các mối quan hệ xã hội.
Hơn nữa, Nhân vốn có nghề sửa xe máy nên rất có thể hắn sử dụng xe máy để di chuyển.
chứ không sử dụng các phương tiện giao thông khác nhằm lẩn trốn cơ quan điều tra.
Từ đó ban chuyên án lập tức triển khai mọi biện pháp nghiệp vụ tiến về phía Nam.
Các trinh sát hình dung kẻ cần truy tìm là một gã đàn ông, đơn độc, cưỡi trên xe máy, đi từ miền Trung vào miền Nam.
Hoặc là hắn sẽ tiếp tục gây án, hoặc hắn sẽ xin đến các chỗ quan hệ cũ để xin tiền bỏ trốn.
Phạm vi truy tìm hung thủ rộng khắp từ Đà Nẵng vào thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh cực Nam đất nước.
Công an thành phố Đà Nẵng quyết định triển khai 3 tổ trinh sát.
Tổ thứ nhất đi bằng xe mô tô.
Tổ thứ hai đi bằng xe ô tô, đi dọc chiều dài hàng trăm km.
Tổ thứ ba đi bằng đường hàng không vào thành phố Hồ Chí Minh đón lõng đối tượng.
Ngày 26 tháng 11, từ một số nguồn tin, ban chuyên án xác định.
Mạc Văn Nhân có mặt ở Đồng Nai, liên hệ với một số người quen để mượn tiền chạy trốn.
Lúc này, mọi di biến động của đối tượng đã nằm trong tầm ngắm.
Nhưng có một điều khiến các trinh sát lo ngại, buộc phải hết sức đề phòng.
Đó chính là sự hiểu biết của Mạc Văn Nhân về địa bàn các tỉnh thành phía Nam.
Tuy là quê ở miền Trung, nhưng Mạc Văn Nhân sống lang thang ở nhiều địa phương miền Nam.
Thậm chí gây án ở Long An.
Điều này cho thấy Mạc Văn Nhân hiểu rất rõ các ngả đường ở miền Nam.
Trong thế chủ động, y sẵn sàng lẩn trốn bất cứ lúc nào.
Lúc này, chỉ cần một sơ suất nhỏ.
Cũng dẫn đến hệ quả xấu nhất với lực lượng truy bắt.
Đó là mất dấu đối tượng.
Thực tế cho thấy, một khi đã mất dấu.
Việc tìm lại manh mối vô cùng khó khăn, thậm chí thất bại.
Yêu cầu đặt ra với ban chuyên án.
Là phải dùng tất cả biện pháp nghiệp vụ theo dõi sát sao.
Hướng di chuyển của Mạc Văn Nhân.
Để thực hiện được điều này, tất cả các điều tra viên.
Đã thực hiện tất cả các biện pháp nghiệp vụ.
Phân tích tỉ mỉ từng thông tin.
Kể cả tâm lý tội phạm để xác định chính xác.
Đường đi nước bước của đối tượng.
Đồng thời lường trước mọi khả năng có thể xảy.

2016, Mạc Văn Nhân di chuyển từ Đồng Nai qua Bà Rịa Vũng Tàu lên địa bàn An Phú Tây, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều 28 tháng 11, nguồn tin trinh sát phát hiện Nhân xuất hiện ở thành phố Hồ Chí Minh để xin tiền bạn bè tiếp tục bỏ trốn về các tỉnh miền Tây.
Điểm hẹn là một máy rút tiền ATM, nhưng Nhân cảnh giác không đến.
Đúng 15 giờ, Nhân nhắn tin cho bạn mang tiền ra một quán cà phê võng trên đường Nguyễn Văn Linh.
Thuộc địa bàn tổ 9 ấp 1 xã An Phú Tây, huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh.
Với sự hỗ trợ của các lực lượng cảnh sát hình sự, đặc nhiệm, cơ động và công an địa phương.
Trinh sát hình sự thành phố Đà Nẵng tiếp cận và tóm gọn đối tượng gây ra vụ án chấn động dư luận.

vân dương bị biến được
nhưng giờ liên tục khiến nguyễn văn linh bị biến mất
Mà.
Thì Mạc Văn Nhân thừa nhận.
trong cuộc cuộc sống của ubnd thanks to the event
Ngay tại trụ sở công an An Phú Tây, qua đấu tranh khai thác, Mạc Văn Nên khai nhận một chi tiết hết sức bất ngờ.
Trước đó tại địa bàn phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ hiếp dâm.
Đối tượng đột nhập vào nhà của một nữ nạn nhân, âm mưu thực hiện hành vi hiếp dâm nhưng bị chống trả quyết liệt.
Trong lúc giằng co, hung thủ đã đâm một nhát dao vào đùi của nữ nạn nhân, sau đó trốn thoát khỏi hiện trường.
Còn về phía nạn nhân, sau khi hung thủ bỏ đi, chị đã gọi điện cho lực lượng phản ứng nhanh công an thành phố Đà Nẵng.
Theo số điện thoại 113, sau đó tự điều khiển xe ô tô đến bệnh viện băng bó vết thương.
Mạc Văn Nhân khai nhận chính là hung thủ gây ra vụ án nói trên.
Vậy là cùng với việc tóm gọn Mạc Văn Nhân.
Công an đồng thời xác định được hung thủ gây ra hai vụ án nghiêm trọng xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Mạc Văn Nhân có cái bản tính là mỗi lần uống bia, uống rượu say vào là có cái trong người cũng có cái ham muốn tình dục.
Trước đó thì nên đến cái việc mà tối hôm xảy ra vụ án thì Mạc Văn Nhân cũng có đi uống bia, uống rượu cùng với bạn bè. Sau đó cái nảy sinh vào.
Đây là chiến công xuất sắc của Công an thành phố Đà Nẵng.
Đem lại niềm tin cho nhân dân và chính quyền thành phố.
Kịp thời ngăn chặn hành vi của đối tượng chuyên nghiệp liều lĩnh.
Ngay sau khi Mạc Văn Nhân được di lý về Đà Nẵng.
Đích thân Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng đã đến khen thưởng.
Động viên ban chuyên án.
Đồng thời với sự giám sát của cơ quan điều tra.
Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng đã vào tận nơi giam giữ gặp.
Và đặt câu hỏi trực tiếp với nghi phạm Mạc Văn Nhân.
Về một số thông tin liên quan đến vụ án.
Đối với công an thành phố Đà Nẵng.
Việc bắt giữ Mạc Văn Nhân một lần nữa khẳng định.
Tinh thần đấu tranh quyết liệt, không khoan nhượng với tội phạm.
Trả lại sự bình yên cho người dân Đà Nẵng.
Đúng vào thời điểm thực hiện chủ trương lớn thành phố Bốn An.
Theo cách nào đó, họ đã trả được món nợ với người dân thành phố Đà Nẵng.
Củng cố hơn nữa lòng tin của nhân dân với những người trên tuyến đầu phòng chống tội phạm.